Tại các trung tâm bảo trợ xã hội luôn tồn tại một câu chuyện rất thực tế và cũng rất khắc nghiệt.
Đó là các em nhỏ mồ côi được nuôi dưỡng tại đây khi đã đủ 18 tuổi sẽ phải rời đi, tự mình xây dựng cuộc sống.
Vâng, thật khó để các em đứng vững và vươn lên khi không có chỗ dựa từ gia đình và vốn liếng nghề nghiệp kỹ năng sống cũng gần như là con số 0.
Đã có nhiều em sa ngã ngay sau khi ra khỏi trung tâm.
Thật may đã có những người tốt nhìn ra lỗ hổng đó và dốc lòng giúp đỡ các em bằng việc cho ra đời dự án nhà chuyển tiếp.
Dự án Nhà Chuyển Tiếp ra đời với mục đích tìm cho các em một gia đình mới cùng chung sống trong 2 năm để vững vàng hơn trước khi bước vào đời.
Chứng kiến những cái khó khăn mà các bạn ấy gặp phải cũng như những cái cạm bẫy mà các bạn ấy đã va vào thì mình rất là đau đáu là làm thế nào để mình có thể giúp được các bạn ấy tại cái thời điểm nhạy cảm như thế.
Từ đấy thì cái ý tưởng về nhà chuyển tiếp được hình thành.
Nhà chuyển tiếp này nó được thành lập lên.
Để là nó giống như là một cái cầu nối cho các bạn được ở với những người cha mẹ, được trang bị tất cả mọi thứ để bước ra ngoài nó được vững vàng hơn.
Với lòng vị tha cao cả, gia đình anh Long, chị Xuân, những thành viên tích cực của dự án đã đón một lúc 6 em về nuôi nấng dạy dỗ.
Khi các con đến đây thì tôi trong đầu đã có một cái kế hoạch để làm thế nào để giúp cho các con rồi.